Với hệ thống âu tàu, nhà xưởng, các tàu thu mua hải sản, hiện nay trung tâm đang trở thành điểm tựa cho ngư dân khi đánh bắt thủy sản dài ngày tại ngư trường phía Nam quần đảo Trường Sa.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự Điểm tựa cho ngư dân bám biển do Đài Phát thanh và Truyền hình Khánh Hòa thực hiện.
Huyện đảo Trường Sa, vùng đất thiêng liêng của Tổ quốc Việt Nam.
Cùng với quá trình giữ vững chủ quyền, những năm qua, tỉnh Khánh Hòa, các bộ, ngành, trung ương đã có nhiều đầu tư cơ sở vật chất, hậu cần để phát triển kinh tế biển.
Trường Sa luôn được ngư dân các tỉnh xem là ngư trường quan trọng để ra đây đánh bắt thủy sản.
Việc cải tạo các âu tàu, hình thành nên các khu dịch vụ hậu cần nghề cá đã tạo nên điểm tựa vững chắc để ngư dân bám biển dài ngày.
Với chiều dài 7 hải lý, chiều rộng 4 hải lý, đảo đá Tây nổi trên nền san hô, phía ngoài cao, ở giữa lõm, tạo nên các hồ có độ sâu hàng chục mét.
Tận dụng ưu thế đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đầu tư xây dựng thành Âu Tàu.
Và cụm dịch vụ kinh tế ở phía đông của đảo.
Trung tâm Dịch vụ Hậu cần nghề cá đảo Đá Tây hiện là nơi cung cấp lương thực, nhiên liệu, sửa chữa tàu cho ngư dân đánh bắt tại huyện đảo Trường Sa.
Bà con ngư dân ra đây chủ yếu là đánh bắt mực và cá ngừ đại dương cũng như tất cả các loại cá.
Bà con ra vào rất là đông, trong năm qua vào hơn 800 tàu đã vào âu để tránh trú bão và mua hàng dịch vụ.
trung tâm dịch vụ hậu cân nghề cá đảo đất tây hiện là nơi cung cấp lương thực nhiên liệu sửa chữa tàu cho ngư dân đánh bắt tại huyện đảo trường sa

Trung tâm hậu cần nghề cá đảo Đá Tây có diện tích hơn 13.000 m2 với sức chứa khoảng 200 tàu.
Âu tàu có 37 phao neo, có 3 cầu tàu, đáp ứng cho tàu 200 đến 400 và 1.000 tấn có thể cập cảng an toàn.
Trong năm vừa qua, trung tâm đã cung cấp 1.700 mét khối nước ngọt, 257 mét khối dầu, 23 tấn lương thực, 25.000 cây đá và sửa chữa 26 tàu cho ngư dân.
Trong cơn bão lịch sử số 16 vào cuối năm 2017, nơi đây đã trở thành điểm trú ẩn an toàn cho ngư dân.
Đã có 21 tàu với hơn 250 ngư dân vào trú bão tại âu tàu Đá Tây.
Trong những năm qua, công tác dịch vụ hậu cần nghề cá tại Đá Tây từng bước đi vào hoạt động có hiệu quả.
Mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho tàu thuyền của bà con ngư dân các tỉnh ven biển.
Các dịch vụ ưu đãi đến với bà con ngư dân đã mang lại niềm tin và là chỗ dựa vững chắc cho những con tàu ra khơi.
Khai thác, đánh bắt dài ngày trên vùng biển Trường Sa.
Sự ra đời của Trung tâm Dịch vụ Hậu cần nghề cá đảo Đá Tây đã củng cố vững chắc thế trận quốc phòng toàn dân.
Tạo thành vành đai bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Đồng thời, đây cũng là điểm tựa vững chắc cho ngư dân.

do anh em vô mấy anh em đưa hết lên bờ
Cũng đỡ. Vô anh em vô mấy anh em đưa hết lên bờ.
Tàu mình cầm cột lên bờ, anh em nó bảo dưỡng cho mình ăn uống đồ này nọ đầy đủ.
Sau nửa tháng đánh bắt tại khu vực Trường Sa, tàu cá BD 096556 của tỉnh Bình Định.
Do ông Nguyễn Quốc Thanh làm thuyền trưởng đã vào âu tàu thuộc Trung tâm Hậu cần nghề cá đảo Đá Tây để mua dầu.
1.000 lít dầu vừa nhận sẽ giúp tàu bám biển, khai thác thêm khoảng 7 ngày nữa.
Đây là khoảng thời gian thuận lợi cho việc đánh bắt thủy sản.
Nếu không có âu tàu Đá Tây, tàu phải vào bờ để được cấp nhiên liệu, làm chậm đi niên vụ cá tại khu vực này.
Theo chủ tàu, giá bán dầu ngang bằng với đất liền nên họ thấy được cái lợi do trung tâm hậu cần nghề cá mang lại.
Vô đây cầm là nước gió đồ cũng rất là ổn định. Với những cái đồ mà mình thiếu, tèo thiếu thì vô đây chu cấp cũng rất là đầy đủ.
Nó cũng rất là ổn định, không có ấy với trên bờ bao nhiêu.
Chẳng hạn như giá dầu thì nó cũng không có cao hơn trên bờ.
Hay là những cái đồ mà mình mua xài cá nhân ở dưới lều của mình thì nó cũng bình thường.
nó rất là giúp ích cho mình nha
Cái thứ nhất là dù mình thiếu dầu chè thì mình vô đây cũng có.
Cấp dầu. Thứ hai nữa bên đá lạnh, ví dụ mình hết hết đá thì mình vô đây thì.
Trên đảo này cũng có chu cấp cho mình.
Hay là những cái đồ mà vật mà để mình xài vô tèo đây thì cũng có đầy đủ.
Nói chung là cũng rất là bổ ích.
Từ ngày thành lập công ty thành một cái nhà máy nước đá.
Công ty sản xuất ở đây thì cũng rất là ích cho dân.
Rất là nhiều, một là cái phương tiện của dân người ta đi đánh bắt có thể 2 tháng.
Người ta mới về đất liền, người ta sẽ cung cấp cái thành quả của người ta về đất liền.
Nhưng mà từ ngày chúng tôi thành lập đây là thu mua cho dân.
Có thể là kéo dài đến 3 tháng.
4 tháng thì cái lợi nhuận của ngư dân rất là lên.
Báo cáo của anh đây là đầy đủ.
Và từ vào đây người ta mua giá cả thì cũng theo người ta bán.
Bao nhiêu thì chúng tôi cũng mua bán cái đó và cung cấp dầu thực phẩm cho bà con nhân dân.
Tốn ít cái thời gian người ta chạy về đất liền.
Người ta vào trong trung tâm dịch vụ này là trung tâm chúng tôi mua cho dân.
Và cung cấp nước ngọt, nước ăn, nước uống, dầu mỡ thì bằng đất liền.
Rất là lợi cho dân.
Người ta sẽ là tăng cái thời gian bám biển lên thì thu nhập cho người dân cao lên ạ.
Dịch vụ hậu cần nghề cá đảo Đá Tây được xem là trung tâm cho ngư trường phía nam của quần đảo Trường Sa.
Với những lợi ích của trung tâm.
Thời gian qua, đơn vị quản lý đã từng bước đầu tư mở rộng đội tàu hậu cần phục vụ cho ngư dân.
Ngoài trung tâm chính tại đảo Đá Tây.
Đơn vị còn có 11 tàu đi đến các đảo của huyện đảo Trường Sa.
Cung cấp dầu, đá lạnh, nước ngọt, lương thực cho ngư dân.
Các tàu này còn thu mua thủy sản ngay tại tàu với giá bằng đất liền.
Điều này cho thấy ngư dân được phục vụ hậu cần tại ngư trường nên đã tăng lợi nhuận của chuyến biển.
Chúng tôi giờ thời điểm bây giờ thì cũng được 11 con tàu thì cũng đi bám bám các điểm đảo.
Một là núi Le, Đá Lớn, rồi Tóc Tan, Sinh Tồn Đông.
Đấy là chúng tôi làm quỹ phục vụ.
Cũng cho bà con rất là tiện.
Bà con đánh ở chân khu vực xa đấy, không về Đá Tây được.
Từ khu vực ngư trường người ta chạy về Đa Tây mất một ngày, hơn một ngày.
Thì mất cái thời gian của bà con.
Thế chúng tôi phục vụ cho bà con ngư dân là chạy khắp điểm đảo.
Bà con dân đánh bắt thì có thể muốn mấy tiếng thôi.
Người ta chạy vào đảo, người ta mua được cái cung ứng nhu yếu phẩm.
Thì rất là tiện lợi cho bà con.
Báo cáo của anh cũng bám theo từng mùa.
Mùa gió này thì người ta đánh xuống.
Khu dưới Trường Sa, khu dưới này thì nhiều hơn. Đấy.
Theo từng mùa thì chúng tôi phải bám theo từng cái hoạt động của bà con nhân dân.
Hiện nay, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Khánh Hòa đã cho thành lập trạm kiểm soát.
Tại khu vực đảo Đá Tây.
Đây là lực lượng kiểm tra, hướng dẫn người dân tuân thủ các quy định đánh bắt trên biển.
Trong điều kiện các quy định nghiêm ngặt về khu vực đánh bắt thủy sản.
Do thị trường xuất khẩu châu Âu, Mỹ đưa ra.
Bộ đội biên phòng có vai trò giúp người dân xác định chính xác các tọa độ thuộc vùng biển Việt Nam.
Bộ đội biên phòng cung cấp xác nhận các loại giấy tờ, số lượng người, phương tiện.
Để khi có thời tiết không thuận lợi, họ có thể xin vào các đảo thuộc vùng biển nước ngoài để tránh trú bão.
Với mỗi ngư dân khi ra biển, vấn đề khí hậu, thời tiết luôn được quan tâm hàng đầu.
Để xác định quá trình đánh bắt cũng như tránh trú bão.
Bộ đội biên phòng thông qua hệ thống radio sẽ đưa ra cảnh báo cho ngư dân. Lực lượng biên phòng thì cũng giúp đỡ chúng tôi, chẳng hạn như là.

Dân các tỉnh không thể tránh khỏi các sơ sót, tai nạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Các chấn thương nếu không được sơ cứu kịp thời sẽ để lại hậu quả đáng tiếc.
Vì thế, ngư dân rất cần sự hỗ trợ về y tế, cấp cứu các trường hợp nặng.
Hoặc khám điều trị các bệnh nhẹ để họ có thể tiếp tục chuyến đi biển.
Chỉ tính riêng trong năm qua, đảo Đá Tây đã khám, cấp thuốc cho hơn 400 lượt ngư dân.
Đặc biệt cấp cứu kịp thời cho 6 ngư dân, công nhân bị tai nạn trong quá trình lao động.
Với những kết quả đó, các điểm thuộc đảo Đá Tây, huyện đảo Trường Sa.
Đã tạo nên lòng tin của ngư dân khi có vấn đề sức khỏe.
các điểm thuộc đảo đá tây đã tạo nên lòng tin của ngư dân khi có vấn đề sức khỏe